Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Bộ Y tế cho biết đến nay hơn 1,8 triệu bệnh nhân COVID-19 ở nước ta đã khỏi bệnh.
Đã ghi nhận 135 ca nhiễm biến chủng Omicron tại 10 tỉnh thành.
Tổng số liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm là gần 175 triệu liều.
Trong đó tiêm mũi 1 là gần 79 triệu liều, tiêm mũi 2 là gần 74 triệu liều.
Tiêm mũi 3 bao gồm tiêm bổ sung, tiêm nhắc và tiêm mũi 3 liều cơ bản là hơn 22 triệu liều.
Ngày 22 tháng 1, Bộ Y tế đã có văn bản gửi Ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong nước về quê nhân dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần hai nghìn hai mươi.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương hướng dẫn người dân về quê nhân dịp Tết Nguyên đán.
Thực hiện nghiêm các biện pháp phòng chống dịch, gồm thực hiện 5K, tự theo dõi sức khỏe, không phải cách ly y tế.
Nếu có biểu hiện nghi ngờ mắc covid mười chín như sốt, ho, khó thở thì hạn chế tiếp xúc và hạn chế đi lại.
Thông báo ngay cho y tế địa phương để được hướng dẫn xét nghiệm SARS-CoV-2 và xử trí theo quy định.